Nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, tối ngày 17 tháng 5 tại Nhà hát lớn thành phố Hà Nội.
Đã diễn ra chương trình nghệ thuật đặc biệt với chủ đề Dâng người tiếng hát mùa xuân.
Đây là chương trình do Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch chủ trì, phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức.
Đến dự chương trình có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Cùng dự còn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, các bộ trưởng.
Chủ nhiệm các ủy ban của Quốc hội, lãnh đạo Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đại diện các ban bộ ngành trung ương và thành phố Hà Nội.
Dâng người tiếng hát mùa xuân là một chương trình nghệ thuật đặc biệt mang nhiều tâm huyết của các thế hệ văn nghệ sĩ hàng đầu của Việt Nam.
Chứa đựng tình cảm thiêng liêng đối với Bác Hồ kính yêu nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh của người.
Trong một không gian âm nhạc với nhiều cảm xúc ngọt ngào và sâu lắng.
Các màn trình diễn đặc sắc đã được truyền hình trực tiếp tới khán giả trên cả nước và bà con kiều bào ở nước ngoài trên sóng truyền hình.
Chương trình nghệ thuật Dâng Người tiếng hát mùa xuân được chia thành 3 phần.
Người là Hồ Chí Minh, Những bông hoa trong vườn Bác và Dâng người tiếng hát mùa xuân.
Dâng người tiếng hát mùa xuân là chương trình thuộc chuỗi các hoạt động văn hóa nghệ thuật.
Nhằm tuyên truyền sâu rộng, giáo dục các tầng lớp nhân dân nhận thức đầy đủ.
Sâu sắc về cống hiến vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với sự nghiệp cách mạng Việt Nam.
Thể hiện sự tôn kính, lòng biết ơn vô hạn đối với người, góp phần khắc sâu và thực hiện có hiệu quả việc học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.